Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai hôm nay quyết định phong tỏa siêu thị Bixi tại ngã tư Vũng Tàu thuộc phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Nguyên nhân bị phong tỏa là do tại đây có ca bệnh tại phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đến mua sắm.
Theo đó, kể từ 5 giờ sáng ngày 17 tháng 6, Bixi này bị phong tỏa cách ly trong vòng 21 ngày.
Các chốt phong tỏa hoạt động 24 trên 24 giờ mỗi ngày.
Mỗi chốt gồm lực lượng công an, quân sự phường và các cơ quan đơn vị liên quan, bảo đảm an ninh an toàn, kiểm soát, ngăn chặn việc di chuyển tại khu vực lập chốt, thống kê danh sách theo dõi, cập nhật tình hình dịch tễ, kiểm tra thân nhiệt và tất cả các biện pháp phòng chống dịch tại khu vực, không để phát sinh sự cố lây lan trong cộng đồng.
Đồng thời xử lý, đề xuất xử lý các trường hợp không chấp hành. Mọi trường hợp ngăn cản, chống lại hoạt động của người thi hành công vụ tại các chốt sẽ được xem xét xử lý theo đúng quy định.